dẫn đến là cô bốt vẫn sản xuất được ra nhưng giá thành rất là cao
Nhưng về vấn đề về vật liệu, về đặc biệt là công nghệ về cảm biến nó chưa phát triển, dẫn đến là cái cobot nó vẫn sản xuất được ra nhưng giá thành rất là cao, nó rất là cao, dẫn đến nó không thể thương mại hóa thành những sản phẩm để sử dụng trong đời sống hoặc là trong lĩnh vực sản xuất được.
Đến giai đoạn này thì gọi là giai đoạn cộng với cái khởi mào của cuộc cách mạng 4.0.
Thì cái nhu cầu tự động hóa nó rất là cao.
Rất là cao thì nó thúc đẩy các cái nhà sản xuất.
Người ta đầu tư mạnh hơn để người ta cho ra sản phẩm thương mại và nó trở nên phổ biến ở trong lĩnh vực sản xuất.
Vậy thì cái mức độ phổ biến của cobot cũng như là robot trong cái hoạt động sản xuất ở trên thế giới là như thế nào?
Và ở Việt Nam thì ra sao ạ?
Trên thế giới thì robot và cobot thì nó ứng dụng cũng là khá là rộng rồi.
Đầu tiên là robot trước.
Chúng ta phải hiểu rõ này, robot và cobot nó đều là một loại robot.
Nhưng cobot thì là robot nhưng có thể tương tác được với con người.
Có thể làm việc được với con người thì đúng hơn.
Ở đây là tôi muốn tập trung vào trong lĩnh vực về sản xuất.
Như các bạn đã thấy thì ở Việt Nam là những cái hãng rất là nổi tiếng.
Ví dụ ABB là những hãng mà sản xuất từ robot trước đây.
Robot hoặc KUKA, Yaskawa là robot.
Thì đặc điểm của những cái robot ấy thì là nó khác cobot là gì?
Nó cần một cái phạm vi làm việc được bảo vệ.
Bởi vì nó không thể làm việc được với con người.
Do vấn đề về an toàn, có thể là va chạm, va đập.
Dẫn đến làm bị thương, tổn thương con người.
Thì khi mà set up một cái con robot đấy là đâu đấy cần những cái rào chắn.
Những biện pháp bảo vệ an toàn rất là lớn.
Nó tốn kém về không gian, diện tích cho nhà máy và set up nó rất là phức tạp.
Nhưng cobot là gì?
Bản chất người ta thiết kế ra để làm việc với con người.
Thì người ta đã tính toán sẵn những hệ thống cảm biến.
Hoặc là những cái tích hợp những cái công nghệ phần mềm bên trong.
Đủ an toàn để mà nó hiểu được các cái lực va chạm.
Và trong quá trình làm việc với con người nó có những va chạm xảy ra.
Nhưng nó không làm tổn thương con người.
Đặc biệt là cái việc set up nó rất là đơn giản.
Chị có thể xách một con robot đến vị trí chị làm việc.
Chị hướng dẫn nó thể làm việc được cùng với chị một cách nó rất là dễ dàng.
Còn robot trước đây là gì? Phải.
Chúng tôi phải thiết kế, chúng tôi phải thiết kế những hàng rào, những hệ thống cảm biến.
Sau đó phải đào tạo công nhân rất nhiều vấn đề an toàn.
Sau đó mới được ngồi đấy làm việc.
Gọi là ngoài phạm vi làm việc của con robot.
Tức là chỉ support cho nó thôi nhưng hoàn toàn ngoài phạm vi làm việc.
Còn bây giờ robot là ngồi cùng với chị làm việc.
Trong phạm vi làm việc cùng với nhau.
Vâng, trong cái lĩnh vực sản xuất nào tại Việt Nam hiện nay?
Thì chúng ta đang thấy sự xuất hiện ngày càng nhiều của cobot ạ.
Những cái vị trí công việc nào thứ nhất là không thể thay thế hoàn toàn con người được.
Nhưng cần một đâu đấy một cái công cụ support cho con người, hỗ trợ cho con người.
Để công việc con người làm được nhanh hơn, tốt hơn.
Thì vị trí đấy có thể có cobot vào tham gia hoạt động cùng.
Thì ở Việt Nam thì nói chung là trong tất cả các ngành.
Từ ngành điện tử, ngành điện tử là ngành lắp ráp.
Ngành ô tô, xe máy rồi ngành nội thất.
Rồi đâu đấy trong các phòng lab.
Các phòng lab thì cũng rất cần những cobot hỗ trợ liên quan.
Những cái vấn đề khâu chiết rót hoặc những khâu về.
Đưa những cái mẫu vật vào những cái vị trí đặc biệt.
Đấy thì cũng có.
Thì nói chung là do là cobot nó rất là nó có thể làm việc được với con người.
Nên là cái việc phạm vi ứng dụng nó cũng khá rộng.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm tới cái việc mà ứng dụng robot.
Cũng như là đặc biệt là cobot trong cái quá trình mà chúng ta.
Đào tạo nghề hay còn gọi bây giờ chúng ta hay dùng cái thuật ngữ là giáo dục nghề nghiệp ạ.
Thì ở tại Việt Nam thì không biết là các cái trường đào tạo, các cái cơ sở đào tạo.
Cũng như là những cái dự án liên kết giữa cơ sở đào tạo và doanh nghiệp.
Thì đã có ứng dụng cobot hay chưa?
Ở Việt Nam thì chúng tôi là một trong số ít doanh nghiệp.
Mà đưa cobot của hãng Universal Robot về Việt Nam.
Và chúng tôi đầu tiên chúng tôi hướng tới là đưa vào trong lĩnh vực đào tạo trước.
Lĩnh vực đào tạo, bởi vì đây là một cái cũng là một cái công nghệ mới.
Thực ra nó là dựa trên nền tảng robot cũ nhưng tích hợp thêm một số những công nghệ mới.
Để ra một loại thế hệ robot mới.
Thì chúng tôi cũng đã đưa một số các trường như trường cao đẳng.
Nghề Quy Nhơn này, rồi trường Cao đẳng nghề Hải Dương, rồi trường Cao đẳng nghề Cần Thơ.
Nói chung là cả ba miền chúng tôi đều đưa vào những công nghệ mới này.
Mục đích là để quảng bá cho lĩnh vực dạy nghề.
Rồi để cho các em sinh viên có cơ hội là tiếp cận được với những cái công nghệ mới.
Thì đâu là những cái điểm ưu việt và cái lợi thế?
Mà cái việc chúng ta đưa các cái sản phẩm trong đó có cobot vào cái hoạt động dạy nghề ạ?
Thì đương nhiên, đầu tiên là nó sẽ cung cấp cho người học có cơ hội.
Tiếp cận với một cái công nghệ mới để khi người ta ra người ta làm việc.
Người ta không bỡ ngỡ với công nghệ đấy.
Và có những em nó kích thích cái niềm đam mê sáng tạo.
Có thể đấy là một cái cơ hội để các em nó sáng tạo ra một cái sản phẩm.
Tại vì cái bản thân như các bạn hình dung là con robot.
Thì nó chỉ là cái phần một cái máy, đâu đấy còn phải lập trình rất nhiều thứ.
Nó chỉ là công cụ, bạn hình dung không?
Với công cụ đấy, các bạn có thể sử dụng để sáng tạo rất nhiều ứng dụng.
Giả sử như trước đây trong tay bạn chỉ có một bút bi chắc thì bạn chỉ biết.
Nhưng một cái bút cọ bạn có thể bạn vẽ.
Chúng tôi muốn cung cấp một cái công nghệ mới, một cái rất là mới, nó rất là hấp dẫn.
Thì đâu đấy kích thích cái sáng tạo của các em, đâu đấy là có thể.
Chúng tôi cũng đang kỳ vọng là với những gì chúng tôi đưa vào sau này.
Chúng tôi có thể kết hợp đâu đấy một số các em sinh viên trong trường.
Có thể sáng tạo ra những cái ứng dụng mà dựa trên cả những cái con cobot đấy.
Như các bạn biết đấy là chúng ta bây giờ là chủ trương nhà nước.
Là tập trung đào tạo cho trường nghề.
thế thì bản thân doanh nghiệp chúng tôi cũng thế thôi
Bởi vì doanh nghiệp chúng tôi thì còn một cái mảng là chúng tôi chuyên sản xuất.
Những cái máy tự động hóa, tức là sản xuất ra máy cho các hệ thống nghiệp.
Thì chúng tôi rất cần những cái nguồn lực.
Thì chúng tôi cũng gọi là góp phần chúng tôi đầu tư cùng với các trường nghề.
Đem những công nghệ mới nhất vào để chúng tôi tạo ra những nguồn nhân sự.
Nó có chất lượng để phục vụ cho doanh nghiệp cũng như xã hội.
Vậy thì khi mà chúng ta ứng dụng cobot vào trong cái hoạt động giảng dạy.
Thì liệu rằng các cơ sở đào tạo cũng như là các cái doanh nghiệp.
Có e ngại về cái phần giá thành cho cái việc ứng dụng công nghệ này vào giảng dạy hay không ạ?
Các trường nghề thì đối với giá thì chúng tôi cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Chúng ta cũng phải nói là không rẻ, nó không rẻ.
Nhưng nó cũng không phải là quá đắt để không có thể đầu tư được.
Cùng với sự hỗ trợ chúng tôi về mặt support, về mặt kỹ thuật.
Để người ta có thể khai thác, làm chủ được cái con robot đấy để ứng dụng vào đào tạo.
Thì hiện nay là chúng tôi cũng đã đưa được vào một số trường.
Như tôi đã kể với chị, từ miền Bắc, miền Trung, miền Nam đã đều đưa được vào rồi.
Vậy thì không biết là việc ứng dụng rộng rãi cái cobot.
Thì tác động như thế nào tới cái thị trường lao động của Việt Nam?
Do là cái số lượng mà chúng tôi cung cấp được vào các trường nghề.
Nó cũng không phải quá nhiều.
Thông thường chúng tôi cung cấp là các nghề là nghề cơ điện tử.
Thì mỗi năm mỗi trường đâu đấy tuyển sinh được khoảng mỗi lớp khoảng độ 40 học sinh.
Đến 60 học sinh.
Thì đấy, thì mỗi năm khoảng một lứa như thế ra thì các em có cơ hội tiếp cận.
Tại sao bây giờ vẫn có doanh nghiệp người ta tuyển những đối tượng?
Các em chỉ cần hết 12, đủ tuổi lao động là đi lao động, là làm việc.
Tức là không cần quá nhiều kỹ năng.
Bởi vì ở đâu đấy những công việc mang tính chất lặp.
Đi lặp lại, nó không cần suy nghĩ.
Thì khi mà robot và cobot nó ra.
Thì chắc chắn những công việc đơn giản như thế là sẽ được ứng dụng máy móc vào.
Đặc biệt là do nhân công Việt Nam ngày càng cao.
Đến bây giờ thì doanh nghiệp người ta vẫn chưa mặn mà đầu tư.
Bởi vì giữa giá thành robot với chi phí nhân công đâu đấy.
Nó vẫn còn một khoảng cách khá xa.
Nhưng như các bạn thấy robot ở những nước Trung Quốc hoặc những nước phát triển.
Thì người ta ứng dụng gần hết bởi vì chi phí nhân công cao.
Nhưng ở Việt Nam mình thì hiện nay trong giai đoạn này.
Thì tôi thấy là.
Nhân công ngày càng ngày càng cao và các doanh nghiệp.
Người ta bắt đầu người ta nghĩ đến là có một giải pháp nào đấy không.
Để tôi có thể thay thế được cái chi phí nhân công này.
Thì cái việc ứng dụng này tôi nghĩ là ở Việt Nam thì chắc chắn.
Nó cũng theo xu thế thôi, càng ngày nó càng phải ứng dụng nhiều.
Như các bạn biết, để mà vận hành được con robot.
Thì cần phải học, cần phải training, cần phải làm chủ mới ra, mới làm được.
Thì đâu đấy một bạn mà được training ra như thế.
Thì mức lương của bạn sẽ rất là cao, rất cao.
Chỉ có những cái bạn mà ok.
Học xong 12 đủ sức khỏe là không học thêm.
Thì chắc chắn là không có cơ hội làm việc sau này nữa.
chắc chắn tôi nghĩ là như thế bởi vì những cái việc đơn giản như thế
Robot nó làm nhanh hơn rất nhiều.
Nó làm được 3 ca là không tốn tiền ăn, không tốn tiền lễ Tết, không tốn cái gì cả.
Chi phí rất là rẻ.
Và đặc biệt là bây giờ cũng có thêm một cái.
Công ty người ta sản xuất robot và người ta cho thuê.
Rất đơn giản là bạn cần làm việc trong 3 tháng.
Người ta mang robot đến, cobot đến, người ta set up cho bạn.
Sau người ta mang về.
Thì những công việc đâu đấy đơn giản.
Thì sau này là robot nó sẽ đảm nhiệm.
Và cụ thể như các bạn biết đây, trong lĩnh vực ngân hàng chẳng hạn.
Những công việc của các bạn mà đang đứng ở giao dịch.
Tức là làm việc theo một quy trình cố định.
Cứ theo một quy trình cố định, không cần sáng tạo.
Thì sẽ bị thay thế, cái điều đấy là chắc chắn.
Vậy thì không biết là kỳ vọng.
Và cũng như là dự báo như thế nào ạ?
Về cái việc là trong tương lai chúng ta sẽ ứng dụng.
Cobot không chỉ là trong hoạt động giảng dạy và đào tạo.
Mà rộng ra là đối với cả các cái ngành công nghiệp.
Đặc biệt là trong đó là có cơ khí và điện tử.
Thì cái nhu cầu thì đương nhiên là nó sẽ tăng.
Nó sẽ tăng. Nhưng không phải là người ta sẽ chỉ tập trung đầu tư vào robot được.
Bởi vì như một hệ thống tự động hóa như mình đã nói với các bạn đấy.
Là nó còn các hệ thống điều khiển về PLC, các hệ thống cảm biến.
Người ta vẫn phải đầu tư song song. Nhưng robot là một mảng.
Mà sẽ không thể thiếu trong các trường đào tạo sau này.
Chắc chắn là như vậy. Bởi vì đó là một cái thành phần.
Mà không thể thiếu trong các dây chuyền sản xuất.
Thì với chủ trương nhà nước thì mình nghĩ là.
Do nó bắt buộc nó phải có thì nhu cầu thị trường nó sẽ.
Đương nhiên nó sẽ ngày càng tăng. Cũng lại quay lại vấn đề.
Liên quan đến về cái chi phí.
Cái chi phí thì do là cái chủ trương nhà nước bây giờ đang phải cân bằng là.
Tự chủ trong giáo dục, trong đào tạo.
Thì người ta cũng phải làm doanh nghiệp, người ta phải cân bằng thôi.
Đầu tư các phần như thế nào để cho nó hợp lý.
quan điểm của chúng tôi thì chúng tôi là một doanh nghiệp
Chúng tôi có thể tiếp cận được với những cái hỗ trợ.
Từ những hãng bên ngoài thì chúng tôi cũng cố gắng.
Cung cấp cho các trường nghề với một cái mức chi phí nó hợp lý nhất.
Có những trường thì chúng tôi vẫn hợp tác là người ta cần đào tạo.
Thì chúng tôi cho họ thuê trong một thời gian ngắn.
Hết khóa đào tạo chúng tôi mang về.
Trên tinh thần chúng tôi hỗ trợ tối đa để mà cái công nghệ.
Liên quan đến robot này nó có thể phổ cập được ở Việt Nam.
Thế còn về phía Tân Phát thì sao ạ?
Trong thời gian tới thì không biết là cái định hướng của doanh nghiệp.
Là như thế nào trong việc tiếp tục có những cái sản phẩm.
Và đặc biệt là những cái con robot cũng như là cobot ạ.
Để đưa vào trong cái hoạt động giảng dạy cũng như là cung ứng.
Cho phía khách hàng là doanh nghiệp ạ?
Công ty chúng tôi nền tảng là về tự động hóa.
Nên là tất cả những cái gì mà mang tính chất là công nghệ.
Liên quan tự động hóa thì chúng tôi phải tiếp cận đầu tiên.
Thì tại sao chúng tôi làm hai mảng là mảng nghề, mảng công nghiệp?
bởi vì chúng tôi muốn những cái gì hay ho nhất chúng tôi đưa
Mảng liên quan đến thiết bị đào tạo.
Và thứ hai, tôi giới thiệu cho những cái đối tác của chúng tôi.
Trong lĩnh vực sản xuất để họ có khả năng họ tiếp cận.
Thì đấy vẫn là cái định hướng xuyên suốt mà chúng tôi sẽ làm.
Mình tìm hiểu những công nghệ mới nhất.
Đấy, mình đưa vào Việt Nam.
Có nghĩa là trên thế giới có những cái gì hay.
Tôi mang về chúng tôi nghĩ ra từ cái đấy.
Ra một sản phẩm gì đấy để ứng dụng vào trong sản xuất.
Ứng dụng máy móc, trong đó thì có cobot.
Vào quá trình đào tạo nghề cũng như là quá trình sản xuất tại Việt Nam.
Thì sẽ góp phần hỗ trợ cho cái sự phát triển của ngành công nghiệp sản xuất.
Cũng như cái hoạt động đào tạo tại Việt Nam.
Để mà giúp cho chúng ta có được một sự tăng trưởng về mặt kinh tế hiệu quả hơn.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Quốc Đạt.
Đã dành thời gian và có những chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua thì Việt Nam cũng đã rất nỗ lực.
Trong việc cải thiện và đổi mới hoạt động giáo dục đào tạo.
Hoạt động sản xuất cũng như là phát triển kinh tế nói chung.
Đã đến lúc mà các cơ sở đào tạo và các doanh nghiệp.
Cần phải tập trung nhiều hơn vào đổi mới.
Để có thể hỗ trợ cải thiện chất lượng nguồn nhân lực.
Tăng trưởng kinh tế và kinh doanh.
Và cuối cùng là góp phần phát triển bền vững nền kinh tế của nước nhà.
Tới đây thì chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Xin thân ái kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.